Tài khóa hướng đến bền vững, hiệu quả và công bằng. Đón Trung thu ở vùng tâm bão Hà Tĩnh. Trong phần tin quốc tế, công bố báo cáo cuối cùng về hoạt động tìm kiếm máy bay MH370.
Người dân Mỹ thể hiện tình đoàn kết sau vụ xả súng ở Las Vegas.
Thưa quý vị, chiều nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đồng chí Thongloun Sisoulith, Thủ tướng nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Lào sang thăm Việt Nam.
Tại buổi tiếp, đồng chí Thông Lun Si Su Lít bày tỏ vui mừng sang thăm Việt Nam, cảm ơn Tổng Bí thư đã tiếp và dành cho đoàn những tình cảm thân thiết.
Trân trọng chuyển lời thăm hỏi của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chúc mừng những thành tiệu quan trọng mà Việt Nam đã giành được trong thời gian qua.
Tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, nhân dân Việt Nam tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới, to lớn hơn nữa trong công cuộc đổi mới, thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng Cộng sản Việt Nam.